Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo sơ kết 5 năm 2014-2019, triển khai thi hành hiến pháp năm 2013.
Đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành về đánh giá chung trong báo cáo của Chính phủ.
Và nhận thấy sau 5 năm triển khai thi hành hiến pháp.
Về cơ bản, việc triển khai thi hành hiến pháp của các cơ quan tổ chức đã bám sát yêu cầu mục tiêu.
Theo nghị quyết số 64 và nghị quyết số 718.
Liên quan đến công tác ban hành văn bản quy phạm pháp luật nhằm bảo đảm triển khai thi hành hiến pháp.
Tính từ tháng 1 năm 2014 đến nay, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua 111 luật, bộ luật, pháp lệnh, trong đó có 69 bộ luật, luật, pháp lệnh thuộc danh mục ban hành kèm.
Theo nghị quyết số 718. Tuy nhiên, tính đến ngày 14 tháng 6 năm 2019, còn 21 dự án luật pháp lệnh trong kế hoạch chưa được ban hành. Một số đại biểu đề nghị Chính phủ đánh giá rõ.

khi những luật pháp lệnh này chưa được ban hành
một số ý kiến đề nghị nên có cuộc tổng ra soát các văn bản vi phạm pháp luật
Từ đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ tiếp thu ý kiến các đại biểu để hoàn thiện báo cáo.